Hà Nội luôn bám sát theo chiến lược thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả covid mười chín.
Theo đó, thành phố sẽ có biện pháp chống dịch covid mười chín phù hợp với từng cấp độ dịch cụ thể.
Mặc dù số F tăng, nhưng thủ đô sẽ không giãn cách diện rộng như trước đây.
Bên cạnh các biện pháp của chính quyền, ý thức của người dân là một yếu tố rất quan trọng.
Để thành phố có thể kiểm soát COVID-19 hiệu quả, vị lãnh đạo này nhấn mạnh.
Hà Nội cũng vừa ghi nhận chùm ca bệnh tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Tối ngày 3 tháng 12, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Danh Cường, Giám đốc Bệnh viện Phụ sản Trung ương cho biết.
Từ ca chỉ điểm đầu tiên ho sốt đã xác định 25 ca covid mười chín, gồm 16 ca là bệnh nhân.
Tám ca là người nhà bệnh nhân và một là nhân viên y tế đã được chuyển viện.
Theo thông tin từ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, 16 ca F là các sản phụ hiện trạng sức khỏe.
Tình trạng sản khoa bình thường.
Ngoài ra, bệnh viện đang cách ly tại chỗ 83 F1, trong đó có 22 trường hợp là bệnh nhân.
Hai trường hợp là người nhà bệnh nhân.
Nhân viên y tế.
Tuần qua, trung bình mỗi ngày thủ đô có thêm hơn 320 ca bệnh, 40% trong tổng số ca mắc là ca cộng đồng.
Chưa kể trong các ca cộng đồng, tỷ lệ ca mắc thứ phát chiếm tới 70.
Điều đáng lo ngại nữa là trên địa bàn thành phố đã ghi nhận một số ổ dịch cộng đồng phức tạp.
Bùng phát nhanh, không rõ nguồn lây, liên quan nhiều đơn vị và nhiều sự kiện tập trung đông người.
Chưa kể khi vào những tháng cuối năm, các hoạt động giao thương kinh tế xã hội.
Nhu cầu di chuyển của người dân vào thành phố Hà Nội nhiều hơn, số ca nhiễm dự báo tiếp tục tăng nhanh.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho rằng khi thành phố chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn.
Linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh thì số mắc tăng lên là khó tránh khỏi.
Điều này nằm trong dự liệu của chính quyền.
Thành phố đã xây dựng kịch bản tình huống có 100.000 ca mắc, ý thức phòng dịch không chủ quan của người dân.
Và sự quyết liệt của chính quyền địa phương là yếu tố rất quan trọng.
Hà Nội vẫn kiên định với các giải pháp trong công tác chống dịch.
Như tại tuyến y tế cơ sở thực hiện điều tra, truy vết một cách sớm nhất.
Khi phát hiện F, nhân viên y tế sẽ sớm tiếp cận sớm nhất, nhanh nhất để đáp ứng dịch vụ y tế cho người dân.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội thông tin.
Theo chính quyền Hà Nội, số ca bệnh nặng ở tầng 3, cơ sở y tế điều trị các ca nặng nguy kịch chỉ chiếm dưới 0,8%.
Điều này cho thấy hiệu quả đáng kể của vaccine đối với việc hạn chế khả năng tăng nặng, tử vong của các bệnh nhân COVID-19.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra là khi số ca bệnh tăng lên, các cơ sở y tế thủ đô sẽ đối mặt với thách thức lớn.
Chính quyền thủ đô đã phân các tầng điều trị đối với F, trong đó tầng 1 là tuyến y tế cơ sở, trạm y tế lưu động và tại nhà.
Tầng 2 gồm 19 bệnh viện đa khoa cấp huyện do thành phố phụ trách, tầng 3 là các bệnh viện tuyến thành phố, hạng nhất và tuyến trung ương.
Theo yêu cầu của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh, các địa phương ở thủ đô triển khai ngay cơ sở điều trị F thể nhẹ.
Theo mô hình trạm y tế lưu động, đảm bảo phường xã thị trấn có bình quân ít nhất 150 giường bệnh.
Hiện tại toàn thành phố có 579 đơn vị hành chính cấp phường xã thị trấn, như vậy tổng số giường bệnh của các đơn vị chuẩn bị là hơn 86.
Trên cơ sở phương án cách ly, theo dõi, khám và điều trị tại nhà đối với người nhiễm covid mười chín.
Đảm bảo các điều kiện theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
Chủ tịch Hà Nội yêu cầu ngành y tế thủ đô hướng dẫn danh mục các loại thuốc, phương pháp điều trị và xử lý các tình huống khi điều trị tại nhà.
Xây dựng quy trình phổ biến rộng rãi đến toàn bộ người dân để sẵn sàng chuẩn bị cho mọi tình huống, hoàn thành trước ngày 5 tháng 12, thứ Bảy tuần này.
Các quận huyện thị xã đang công khai thông tin về phương án cách ly F1 và điều trị F tại nhà, danh mục thuốc điều trị.
Phương pháp theo dõi sức khỏe, phương án khi cần chuyển điều trị tại các cơ sở y tế tuyến quận huyện.
Việc triển khai cách ly F1, điều trị F thể nhẹ tại nhà không phải lạ, hình thức này đã được nhiều địa phương tại cả ba miền Nam, Trung, Bắc triển khai, cho thấy hiệu quả cao.
Lãnh đạo y tế Hà Nội cho rằng thành phố đã chuẩn bị kịch bản cho vấn đề này từ sớm, nhưng do việc áp dụng phải phụ thuộc diễn biến dịch.
Nên lúc này, Hà Nội áp dụng điều trị F tại nhà là thời điểm phù hợp.
Để ứng phó với dịch trong tình hình mới, một số.
Huyện ở Hà Nội đề nghị các phường xã ra soát các y bác sĩ, dược sĩ đã nghỉ hưu, có sức khỏe để vận động tham gia hỗ trợ phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, đề nghị các cơ sở khám chữa bệnh, nhà thuốc, y bác sĩ ngoài công lập ra soát vật chất.
Trang thiết bị nhân lực để đăng ký hỗ trợ địa phương sở tại chống dịch.
Phó Chủ tịch Hà Nội Chử Xuân Dũng đã ký thông báo về cấp độ phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Tính đến 9 giờ ngày 3 tháng 12.
Theo đó, toàn địa bàn thành phố Hà Nội ở cấp độ 2, màu vàng, nguy cơ trung bình.
Có 7 quận huyện thị xã ở cấp độ 1, nguy cơ thấp, tương ứng màu xanh.
Trong phòng chống dịch gồm có Ba Vì, Phú Xuyên, Phúc Thọ, Sóc Sơn, Sơn Tây, Thạch Thất, Ứng Hòa.
Còn lại 23 quận huyện ở cấp độ hai.
Trong thông báo ngày 27 tháng 11, có 11 quận huyện ở cấp độ 2.
Như vậy, thành phố tăng thêm 12 quận huyện từ cấp độ 1 sang cấp độ 2 về Covid-19, màu vàng nguy cơ trung bình.
Trong 23 quận huyện ở cấp độ 2, Đống Đa có số ca mắc cộng đồng 14 ngày qua nhiều nhất với 599 ca.
Số ca mắc cộng đồng trên 100 dân trong một tuần là 79 ca.
Đứng thứ hai là Nam Từ Liêm với con số tương ứng là 322 ca và 57 ca.
Ba Đình tương ứng là 258 ca và 57 ca.
Hoàng Mai tương ứng với 254 ca và 24 ca.
Hà Đông 252 ca và 30 ca.
Hai Bà Trưng tương ứng với 247 ca, 41 ca.
Đông Anh tương ứng với 245 ca 30 ca.
Mê Linh tương ứng với 240 ca và 47 ca.
Về cấp xã phường, có 523 địa phương ở cấp độ một.
Ngày 27 tháng 11 là 535, giảm 12 xã phường.
Xã phường ở cấp độ 2, tăng 11 xã phường.
Và ba phường ở cấp độ 3, nguy cơ cao tương ứng với màu cam, tăng một phường.
Và không có địa bàn nào cấp độ bốn.
Ba phường ghi nhận nhiều ca bệnh trong cộng đồng là phường Phố Huế, Hai Bà Trưng.
Phường Khâm Thiên, Trung Phụng, Đống Đa.
Cụ thể, trong 14 ngày gần đây, có 3 phường ghi nhận nhiều ca bệnh trong cộng đồng.
Là phường Phố Huế, Hai Bà Trưng với 36 ca mắc trong cộng đồng 14 ngày qua.
Còn số ca mắc cộng đồng trên 100 dân trong một tuần là 202 ca.
Con số tương ứng với phường Khâm Thiên là 35 ca và 183 ca.
Phường Trung Phụng là 60 ca và 180 ca.
Hiện tại, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Phòng covid mười chín trên địa bàn thành phố là 94,2.
đã đạt tỷ lệ tối thiểu là 70.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine là tám mươi hai.
đã đạt tỷ lệ tối thiểu là 80.
Bên cạnh việc bám sát theo chiến lược thích ứng an toàn, linh hoạt của chính phủ.
Việc mỗi cá nhân nghiêm túc thực hiện 5K, hạn chế đến nơi đông người là vô cùng cần thiết.
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh tại Hà Nội.
Cũng như các điểm nóng khác trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.